Công an thành phố Hà Nội cho biết Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa gửi thư khen Công an Hà Nội vì thành tích phá thành công chuyên án aforex.com.
Trong thư khen, Phó Thủ tướng Thường trực nhấn mạnh, thay mặt Thủ tướng Chính phủ, tôi ghi nhận đánh giá cao, biểu dương thành tích của Công an thành phố Hà Nội.
Cục Đối ngoại Bộ Công an, Công an tp Hồ Chí Minh và đề nghị Bộ Công an kịp thời động viên, có hình thức khen thưởng các tập thể cá nhân lập thành tích xuất sắc trong việc phá chuyên án nêu trên.
Đặc biệt, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an tiếp tục tập trung chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường phòng ngừa, xử lý hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đẩy mạnh đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nêu cao phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Trước đó, như antv đã đưa tin, vào ngày 13 tháng 5, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát hình sự cùng các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an thành phố Hà Nội.
Có sự phối hợp từ phía Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Cục Đối ngoại Bộ Công an đã triệt phá 4 sàn giao dịch vàng tiền ảo ngoại tệ trái phép.
Aforex.com, Yibroker, Vista Forex, Xwiz và nhiều website giống các sản forex.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định gần 12.000 người từ.
Nước và vùng lãnh thổ đã tham gia các sản giao dịch này.
Ngoài hoạt động kinh doanh ngoại hối trái phép, các sản giao dịch còn sử dụng phương thức đa cấp.
Để thu hút người tham gia nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc tổ chức đánh bạc.
Trong vụ án này nhằm bóc gỡ triệt phá để ổ nhóm đối tượng, Công an thành phố Hà Nội đã triệu tập 26 đối tượng.
Công an tp Hà Nội đang tích cực điều tra củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.